Tại khu vực cầu Rạch Miễu, Tiền Giang, ba ô tô 7 chỗ đã tông liên hoàn trên cầu.
làm nhiều người bị thương và giao thông ủn ứ nhiều km, theo người dân chứng kiến tại hiện trường vụ tai nạn.
Vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 5, xe 7 chỗ biển kiểm soát 63A 15304 chưa rõ danh tính tài xế.
Đang lưu thông trên cầu Rạch Miễu theo hướng từ Tiền Giang về Bến Tre.
Khi xe vừa lên dốc cầu, đoạn thuộc địa bàn phường 6 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ va chạm vào hông xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 51K 21080 đang lưu thông theo hướng ngược lại, đang đổ dốc cầu.
Sau đó xe 63A 15304 tiếp tục lao về trước và va chạm vào xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 61A 41054.
Cú va chạm mạnh làm hai xe dính chặt vào nhau.
Sau tai nạn, nhiều người đi trên ba xe ô tô bị thương, được xe cứu thương đến.
Đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, ba xe bị nạn nằm chắn gần hết mặt cầu Rạch Miễu.
Giao thông hai hướng ùn ứ nhiều km.
Trạm thu phí bot cầu Rạch Miễu đã xả trạm khi hiện trường vụ tai nạn được giải quyết xong để giải phóng phương tiện.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng có mặt phối hợp với đơn vị quản lý cầu Rạch Miễu.
Cùng công an thành phố Mỹ Tho điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Những dịp nghỉ lễ dài ngày cũng là thời điểm nhiều người tận dụng để cùng gia đình và bạn bè tận hưởng những chuyến đi du lịch.
Do đó, mật độ di chuyển của các loại xe du lịch cũng tăng lên.
Vụ tai nạn trên cũng là bài học cho những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là những bác tài cần đặc biệt lưu ý khi thông qua các đoạn đường nguy hiểm.